Pháp quân sự. Song trọng tâm then chốt là tấn công trên mặt trận tư tưởng văn hóa, mũi đột phá làm tan rã niềm tin, gây hỗn loạn, tước bỏ vũ khí tư tưởng, tạo ra khoảng trống để dần dần đưa hệ tư tưởng tư sản vào và tiến tới tự chuyển hóa, xóa bỏ tư tưởng xã hội chủ nghĩa với những thủ đoạn tinh vi sau.
Một là xuyên tạc những nguyên lý cơ bản khoa học của chủ nghĩa Mác Lênin.
Chúng cho rằng chủ nghĩa Mác Lênin là một lý thuyết tốt nhưng nội dung tư duy lại phi.
Cách mạng, không tưởng đã lỗi thời, vì thế cần phải vứt bỏ.
Hai là phủ nhận những nguyên lý căn bản nhất học thuyết Mác Lênin, được vận dụng sáng tạo ở nước ta về sự lựa chọn con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của dân tộc ta.
Lật ngược bác bỏ những vấn đề lý luận và thực tiễn tổng kết của Đảng ta qua các kỳ đại hội Đảng.
Từ đó bác bỏ hoàn toàn những tư duy lý luận mới về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên, cũng như những thành tựu trong những năm đổi mới mà nhân dân ta đã đạt được.
Ba là gieo rắc hoài nghi về lựa chọn con đường cách mạng vô sản, độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, đòi đổi tên đảng, đổi tên nước, đa nguyên đa đảng.
Chúng khai thác những khó khăn, những khiếm khuyết trong thực thi các quyết sách về kinh tế và cho rằng phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa là sai lầm, là còn vương vấn bởi cái đuôi hậu Xô Viết.
Chúng yêu cầu bỏ điều 4 trong hiến pháp, đảng không cần lãnh đạo xã hội.
Đây là những thủ đoạn hạ thấp vai trò, vị trí của Đảng, dần tước bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng.
Bốn là chúng cổ súy cho một số cán bộ đảng viên dao động về ý thức hệ, về niềm tin, lý tưởng xã hội chủ nghĩa, đòi sửa đổi cương lĩnh của Đảng theo hướng đưa chủ nghĩa Mác Lênin ra khỏi nền tảng tư tưởng của Đảng, chỉ giữ lại tư tưởng Hồ Chí Minh, giữ lại mục tiêu độc lập dân tộc, bỏ mục tiêu xã hội chủ nghĩa.

Năm là xúc phạm lòng tôn kính của nhân dân ta đối với lãnh tụ Hồ Chí Minh, xuyên tạc tư tưởng Hồ Chí Minh cũng như cuộc đời và sự nghiệp của người.
Vu khống dựng chuyện nói xấu, bôi nhọ cán bộ, gây tâm lý hoài nghi trong nhân dân.
Chúng lợi dụng những phần tử bất mãn xuyên tạc lịch sử, bóp méo sự thật, bôi đen chế độ, khoét sâu tư tưởng chống đối Đảng, nhà nước.
Xuyên tạc cuộc đấu tranh chống tham nhũng của Đảng, nhà nước ta, cho rằng đó là cuộc tranh giành phe phái trong Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã nêu 27 biểu hiện suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống và đề ra nhiệm vụ phải đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái dẫn đến tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Công tác đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, chủ động ngăn chặn, phản bác quan điểm sai trái cần được triển khai mạnh mẽ với các giải pháp sau.
Một là đổi mới làm chuyển biến mạnh công tác tổng kết.
Thực tiễn, nghiên cứu lý luận, nhận thức sâu sắc hơn các luận điểm của các Mark Lenin, khẳng định những luận điểm có giá trị bền vững, những luận điểm nào trước kia đúng nhưng điều kiện lịch sử đã thay đổi, bị thực tiễn vượt qua không còn phù hợp.
Hai là đẩy mạnh công tác giáo dục lý luận chính trị cho đội ngũ cán bộ đảng viên và toàn thể nhân dân theo hướng nâng cao chất lượng, thiết thực bám sát thực tiễn, không hình thức.
Coi trọng việc giáo dục lý luận chính trị cho thế hệ trẻ trong hệ thống nhà.
Đặc biệt là hệ cao đẳng đại học.
Đổi mới mạnh mẽ, đồng bộ nội dung chương trình, giáo trình và phương pháp giảng dạy phù hợp với từng cấp, từng đối tượng nhằm tạo sức đề kháng chống lại sự tuyên truyền xuyên tạc của các thế lực thù địch.
Ba là xây dựng đội ngũ cán bộ nghiên cứu lý luận, tổng kết thực tiễn, những chuyên gia đầu ngành thực sự giỏi, có trình độ cao về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Bốn là chủ động tích cực đấu tranh phê phán các quan điểm.
Sai trái thù địch với chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối quan điểm của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tăng cường đối thoại, tạo sự nhất trí trong nội bộ Đảng, sự đồng thuận trong xã hội.
Nâng cao tính thuyết phục, tính chiến đấu trên hệ thống truyền thông.
Khi cán bộ đảng viên và nhân dân có sự giác ngộ sâu sắc về mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, về quan điểm đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thì sẽ tự ý thức, tự bảo.
Vệ, góp phần bảo vệ Đảng, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kể từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật hơn 70 cán bộ cao cấp thuộc diện Trung ương quản lý.
Ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hàng trăm tổ chức đảng, hàng chục nghìn đảng viên, hầu hết các tổ chức đảng.
Và có tới gần một nửa số đảng viên bị kỷ luật do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ của Đảng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ diễn ra trên nhiều lĩnh vực, từ công tác cán bộ, quản lý sử dụng đất.
Thực hiện các dự án phát triển kinh tế, quản lý tài chính, tài sản công.
Điển hình là các vụ vi phạm ở Ban Cán sự Đảng Tập đoàn Dầu khí, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố và Thành ủy Đà Nẵng, Ban cán sự Đảng Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Điểm chung của những vụ vi phạm là Ban Thường vụ cấp ủy không giữ đúng chế độ sinh hoạt, buông lỏng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, đấu tranh tự phê bình và phê bình hời hợt, dĩ hòa vi quý, kỷ luật không nghiêm minh.
Thiếu tinh thần thương yêu lẫn nhau thật sự.
Người đứng đầu núp bóng nguyên tắc tập trung dân chủ, lấy tập thể để che chắn viện cớ tập trung để lộng quyền độc đoán trong toàn bộ công việc.
Từ đó dẫn đến làm trái các quy định vi phạm luật pháp. Họ làm trái vì lợi ích cá nhân, bộ phận, nhóm lợi ích.
Nhiều người bước qua nguyên tắc giường cột, mưu toan theo ý họ.
Khi người đứng đầu áp đặt, gây sức ép, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, các thành viên trong ban thường vụ đoàn kết hình thức xuôi chiều.
Vai trò của Ban Thường vụ cấp ủy bị vô hiệu hóa, dễ dàng chấp hành theo ý chí người đứng đầu là nguyên nhân những vi phạm nghiêm trọng.
Gây thất thoát lớn, làm thiệt hại ngân sách nhà nước, làm giảm sút niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Từ những bài học kỷ luật nhiều tổ chức đảng và cán bộ đảng viên, đặc biệt là cán bộ cao cấp của đảng thời gian qua cho thấy.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng phải quan tâm hơn nữa việc học tập nâng cao trình độ nhận thức.
Hiểu biết của cán bộ đảng viên về vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng, nội dung của nguyên tắc tập trung dân chủ.
Chú trọng mở rộng dân chủ, phát huy dân chủ đi đôi với tăng cường kỷ luật, siết chặt kỷ cương, kỷ luật Đảng.
Một vấn đề hệ trọng bảo đảm thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ triệt để, hiệu quả ở mọi tổ chức đảng là phải thực hiện cơ chế kiểm soát quyền lực.
Không thực hiện cơ chế kiểm soát quyền lực, nguyên tắc tập trung dân chủ của Đảng, nhiều nơi, nhiều cán bộ lãnh đạo đã làm biến dạng quyền lực chính trị.
Biến quyền lực công thành quyền lực tư, từ đó dẫn đến hệ lụy khôn lường, hỏng tổ chức, mất cán bộ.
Tập trung và dân chủ là hai nhân tố quan trọng có mối quan hệ hữu cơ cần được cụ thể hóa thành những quy định rõ trách nhiệm, quyền hạn, nghĩa vụ của tập thể cá nhân.
Nhất là cán bộ chủ chốt, người đứng đầu trong các tổ chức đảng.
Có như thế, dân chủ mới không bị lợi dụng trở nên hình thức, tập trung mới không thể biến thành độc đoán, chuyên quyền.
Nguyên tắc tập trung dân chủ mới có sức mạnh thật sự trong các hoạt động của Đảng.
Đoàn kết là vấn đề sống còn của cách mạng.
Đảng ta khẳng định, Đảng coi việc giữ gìn đoàn kết nhất trí trong Đảng trên cơ sở đường lối chính trị và nguyên tắc tập trung dân chủ.
Là sinh mệnh của Đảng và kiên quyết đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân, chống mọi biểu hiện chia rẽ bè phái trong Đảng.
Trong hàng ngũ của Đảng có người bi quan dao động, nghi ngờ tính đúng đắn khoa học của chủ nghĩa xã hội.
Họ cho rằng chúng ta đã chọn sai đường, cần phải đi con đường khác.
Phai nhạt lý tưởng dẫn đến lòng trung thành của một số cán bộ đảng viên chuyển sang thoái hóa biến chất, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Có nguy cơ đe dọa sự tồn vong của Đảng.
Và chế độ. Trước, trong mỗi kỳ đại hội của Đảng, các thế lực thù địch tận dụng mọi khả năng, điều kiện, hình thức.
Để công kích các hoạt động của các tổ chức và xuyên tạc các văn kiện của đại hội.
Họ không từ mọi thủ đoạn bôi nhọ, nói xấu, chỉ trích cán bộ của Đảng, của nhà nước, gây sự kỳ thị, hoài nghi, thiếu tin tưởng.
Để chia rẽ đội ngũ cán bộ, chia rẽ tổ chức đảng với các tổ chức khác trong hệ thống chính trị của nhà nước.
Một số đảng viên bất mãn thoái hóa biến chất.
Tuyên truyền kích động tâm lý, thổi phồng những khuyết điểm trong quá trình hoạt động của Đảng, nhà nước.
Hành động chống phá chia rẽ trong các tổ chức đảng, quần chúng.
Một số người do thiếu bản lĩnh chính trị, khi được các trang mạng xã hội tán dương lại ra vẻ hợm hĩnh.
Dưới những mỹ danh nhà yêu nước, nhà dân chủ mà không biết mình đang bị lợi dụng.
Trở thành con tin trong tay bọn cơ hội phản động, trượt dài trên con đường phản bội.
Một số nơi không thực hiện đúng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Buông lỏng việc tổ chức sinh hoạt quản lý đảng viên, tự phê bình và phê bình không nghiêm túc.
Bình xét phân loại đảng viên qua loa đại khái, dễ người dễ ta.
Nghiêm trọng nhất là không chấp hành nguyên tắc tập trung dân chủ.
Từ đó phát sinh mâu thuẫn xung đột về lợi ích, không phục nhau, mất đoàn kết trong nội bộ.
Chủ nghĩa cá nhân đã xói mòn những nguyên tắc cơ bản nhất của Đảng.
Việc học nghị quyết ở cấp cơ sở đã chậm trễ, lại đại khái qua loa.
Ảnh hưởng tiêu cực đến sự nhận thức, thống nhất hành động để đoàn kết nhất trí trong thực hiện.
Để tăng cường đoàn kết thống nhất trong Đảng, chúng ta cần phải.
Đẩy mạnh các hoạt động nghiên cứu, học tập, đấu tranh nhằm bảo vệ chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, chủ trương, đường lối, quan điểm, điều lệ của Đảng.
Mọi đảng viên phải tích cực học tập, cập nhật thông tin, nắm vững đường lối của Đảng.
Đó là cơ sở tạo sự thống nhất trong hành động, tuân thủ nguyên tắc.
Trung dân chủ, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Dân chủ là điều kiện quan trọng để có đường lối đúng, nghị quyết đúng.
Tập trung bảo đảm cho sự thống nhất về ý chí và hành động, kỷ luật Đảng được chấp hành triệt để.
Kiên quyết chống bệnh quan liêu, độc đoán, chuyên quyền trong đội ngũ cán bộ.
Cần phải sát dân, gần dân thật sự, nắm chắc nguyện vọng của nhân dân.
Đảng cầm quyền nhưng dân là chủ, dân làm gốc.
Chính cái gốc này đem lại nguồn sinh lực vô.
Đảng. Đảng phải thường xuyên chăm lo củng cố mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng Việt Nam hùng cường.
Đại đoàn kết dân tộc không chỉ là nhiệm vụ hàng đầu của Đảng mà còn là nhiệm vụ hàng đầu của cả dân tộc.
Mặt trận Dân tộc Thống nhất là một thực thể được xây dựng trên nền tảng liên minh công nông trí thức.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, quy tụ được cả dân tộc, tập hợp được toàn dân, kết thành một khối vững chắc.
Đảng phải thực sự là hạt nhân đoàn kết toàn dân tộc trong mặt trận dân tộc thống nhất.
Tư tưởng của Bác Hồ về đoàn kết thống nhất trong Đảng, hạt nhân đại đoàn kết dân tộc được Đảng và nhân dân ta liên tục phát triển.
Ngày càng hoàn thiện cùng với thực tiễn đang biến đổi của đất nước trên con đường xây dựng đất nước thịnh vượng hùng cường.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên quyết đấu tranh bảo vệ những nguyên tắc cơ bản.
Của Đảng.